Ngày 29 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo công bố kết quả điều tra ban đầu vụ cháy.
Tại trung cư Carina Plaza, phường 16, quận 8 vào ngày 23 tháng 3 vừa qua.
Làm 13 người thiệt mạng và hướng khắc phục để ổn định cuộc sống cho người dân.
Theo báo cáo của cơ quan cảnh sát điều tra, vụ cháy tại chung cư Carina Plaza, ngọn lửa xuất phát.
Từ một chiếc xe máy Attila do chập điện và cháy lan ra khu vực tầng hầm.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã cứu được 150 người và hướng dẫn hơn 1.000 người dân thoát nạn.
Vụ cháy xảy ra đã làm 13 người chết và gần 100 người bị thương, 17 xe ô tô và 343 xe máy bị cháy.
Theo đánh giá của chúng tôi thì cái thứ nhất là do vấn đề báo cháy chậm.
Thứ hai, do hệ thống phòng cháy chữa cháy ở đó là không có hoạt động.
Trách nhiệm của chủ đầu tư cũng như là người dân ở đó, tức là đã làm vô hiệu cái hệ thống thoát nạn.
Từ năm 2012 đến nay.
Đã có 22 lần cơ quan chức năng kiểm tra phòng cháy chữa cháy tại chung cư Carina.
Trong đó có 4 lần xử lý vi phạm hành chính và phạt 7 lỗi.
Trong đó có 3 lỗi về hệ thống phòng cháy, 2 lỗi về hệ thống thoát nạn.
Gần đây nhất là tháng 12 năm 2017, cán bộ kiểm tra xác nhận có hai máy bơm không hoạt động.
Nhưng ban quản lý chung cư vẫn không chấp hành.
Có câu hỏi đặt ra là khi nào chúng tôi xử lý cái cụ thể cá nhân hóa sai phạm ấy.
Thì phải có thời gian cho chúng tôi thời gian.
Để thu thập tài liệu chứng cứ thì phải.
Căn cứ vào các tài liệu mà chúng tôi đã thu, chưa thu và còn phải thu nữa.
Thì mới xác định được một số tiến hành ghi lời khai một loạt.
Cụ thể những con người mới cụ thể hóa được cái trách nhiệm hình sự của họ.
Mới tiến hành sửa tới xử lý.
Nhưng một điều chắc chắn rằng là vụ án này phải có bị can.
Và phải bị xử lý một cách nghiêm khắc trước pháp luật.
Chủ đầu tư của chung cư Carina là công ty Hùng Thanh.
Có trụ sở ở tầng 3 lốc B chung cư Carina.
Công ty này ký hợp đồng với công ty dịch vụ địa ốc Sài Gòn.
Lập ban quản lý điều hành chung cư Carina. Thành phố sẽ phải làm mấy việc này. Thứ nhất.
Là vụ này thì Sở Xây dựng phải thẩm định và sớm có cái công bố cái kết quả kiểm định chất lượng.

lập ban quản lý điều hành chung cư karjina
Đừng để đưa những cái sản phẩm nó không có đạt yêu cầu, không đạt chuẩn.
Rồi là tổ chức thi công là mang tính hình thức.
Tức là làm cho có mà không vận hành được.
Khắc phục hết tất cả những khâu đó để đảm bảo là khi hệ thống đưa vào vận hành.
Kể cả phòng cháy chữa cháy và các cái hệ thống khác, điện.
Đều phải đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Đây là vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng trước mắt để ổn định cuộc sống cho người dân.
Các ban ngành và người dân thành phố cũng đã có sự chia sẻ hoạn nạn với người dân.
Thời gian bà con được vào ở lại chung cư có thể sẽ dài hơn.
Thành phố yêu cầu chủ đầu tư và địa phương bố trí cho người dân chỗ ở tạm.